Mùa Euro, mùa bóng cũng là mùa của cá độ và đua xe.
Tại Cần Thơ, 23 đối tượng tham gia cá độ bóng đá vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố bắt quả tang.
Vào lúc 21 h tối qua ngày 15 tháng 6 năm 2016, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ đã bất ngờ ập vào quán cà phê Tường Vi.
Địa chỉ số 47 đường Cách mạng Tháng 8, phường An Hòa, quận Ninh Kiều, bắt quả tang 23 đối tượng đang xem bóng đá có hành vi cá độ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm thu giữ 24 chiếc điện thoại di động, hơn 31 triệu đồng trong người các đối tượng cùng nhiều tăng vật có liên quan.